Ubnd quận Hải An, thành phố Hải Phòng cho biết, tình trạng xây dựng trái phép tràn lan trong khu đất quốc phòng.
Tại phường Thành Tô và Tràng Cát vừa được bàn giao từ Tổng công ty 319 Bộ Quốc phòng về thành phố Hải Phòng quản lý.
Hiện đã chấm dứt và đang được xử lý kiên quyết.
Theo đó, chỉ trong 2 ngày 18 và 19 tháng 10, các lực lượng chức năng của quận Hải An đã thực hiện đình chỉ thi công tuyệt đối.
Tất cả các công trình đang có hoạt động xây dựng, tiến hành lập 30 biên bản vi phạm hành chính.
Dán thông báo đến 20 công trình, tổ chức tháo rỡ 15 móng nhà, 300 mét cống, 300 mét hàng rào bằng tôn gạch.
Thu giữ một máy xúc, ba xe rùa cùng nhiều dụng cụ phục vụ việc thi công xây dựng trái phép trên khu đất quốc phòng 14,2 ha.
Mà quận vừa được thành phố Hải Phòng giao quản lý.
Ủy ban nhân dân quận Hải An đã nhanh chóng triển khai việc tiếp nhận bàn giao, xử lý các sai phạm trên khu đất quốc phòng nói trên.
Đồng thời phối hợp với Tổng công ty 319 ra soát, thống kê các công trình tài sản trên đất.
Thực hiện xây dựng hàng rào bảo vệ toàn bộ khu đất 14,2 hectare xong trong tháng 10.